Nhiệt ngày tăng đều từ 2 đến 3 độ một giờ. Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ lên tới từ 36 đến 37 độ ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc.
Trong đó các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Giang và cả thủ đô Hà Nội.
Là những tỉnh thành có nền nhiệt nhỉnh hơn so với nền trung khoảng từ 1 đến 2 độ, ở ngưỡng từ 37 đến 38 độ.
Cục bộ tại Mường Tè, Mường Lay và Mường La, nhiệt độ còn có thể cao tới 39 độ, trời nắng gắt.
Dự báo tình trạng nắng gắt do thấp nóng phía Tây tạo ra ở các tỉnh miền Bắc.
Sẽ còn kéo dài đến khoảng giữa tuần sau, sau ngày 12 tháng 6 thì mới có khả năng dịu dần.
Lui xuống Trung Bộ, ngày mai nóng vẫn tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở hầu khắp Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến phần phía bắc của Ninh Thuận, với mức nhiệt tiếp tục cao phổ biến từ 36 đến 38 độ.
Các điểm Tương Dương, Con Cuông, Hương Khê hay Đông Hà, nhiệt độ vẫn ở ngưỡng cao, từ 39 đến 40 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí trong thời điểm trưa và chiều.
Tiếp tục thấp, dưới 50%. Vì thế người dân miền Trung cần hết sức lưu ý tới nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam vẫn đang hoạt động với cường độ trung bình.
Mưa rông ở đây tiếp tục xuất hiện ở mức giải rác và tập trung ở các tỉnh Nam Bộ trong chiều và tối mai.
Với khu vực Tây Nguyên chỉ có mưa rào và dông một vài nơi.
Trong ngày, nền nhiệt ở Tây Nguyên ổn định trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông về chiều và tối.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa vẫn là trời không mưa, nắng ráo.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, gió hướng Nam đến Đông Nam với cường độ cấp 4, cấp 5.
Tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.